Riêng khu Tây Bắc có mưa rông ở diện giải rác, nên nhiệt độ trên khu vực không quá cao.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều là 30 đến 33 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Riêng Hòa Bình mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Sang đến chiều tối mai thì mưa rông tại Bắc Bộ sẽ có xu hướng tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Lượng mưa có thể giao động ở mức là từ 60 đến 90 mm trong vòng 24 h.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Khu vực Trung Bộ, nắng nóng cũng sẽ giảm dần trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 7.
Và thu hẹp chấm dứt trong ngày mai, mùng 7 tháng 7, khi mưa rông gia tăng trên diện rộng.
Cục bộ có điểm sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông thì người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tô lốc hay là gió giật mạnh.
Như vậy là tại các tỉnh miền Trung, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới ngưỡng 33 độ.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Hai khu vực phía nam của nước ta, đó là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Hiện đang có mưa rông gia tăng mạnh với nhiều điểm mưa lớn.
Và lượng mưa trong ngày là trên 50 mm.
Mưa lớn thường sẽ xuất hiện vào tối, đêm và sáng sớm.
Lúc này cũng là thời điểm mùa mưa tại hai khu vực phía Nam.
Do vậy khi tham gia lưu thông ngoài trời, bà con luôn nên mang theo bên mình.
Các vật dụng che mưa tiện ích, đồng thời đề phòng khả năng cao.
Xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, lốc xoáy.
Và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên là từ 20 đến 31 độ.
Và Nam Bộ là 24 đến 33 độ.
Đến với tin tức về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 13 h ngày 6 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 15,8 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông, ngay trên khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày mùng 7, vị trí tâm bão trên khu vực phía tây nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
và mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 13 h ngày mùng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp.
6, sau tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Có gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận có mưa rào và rông vài nơi.
Từ khoảng chiều tối và đêm mai thì sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là 26 đến 33 độ.